Công an thành phố Vinh, Nghệ An đang tiếp tục điều tra nguyên nhân xảy ra vụ nổ súng tại quán cà phê trên đường Đinh Công Tráng, thành phố Vinh xảy ra vào sáng nay.
Thời điểm xảy ra vụ việc tại quán cà phê số 1 đường Đinh Công Tráng, nhiều người trong quán hốt hoảng và người dân xung quanh bỏ chạy sau khi nghe tiếng súng nổ.
Tại hiện trường, một người đàn ông bị thương được đưa đến bệnh viện cấp cứu, nạn nhân là một giám đốc doanh nghiệp trên địa bàn Nghệ An.
Sau hơn một giờ điều tra, công an thành phố Vinh đã bắt được đối tượng gây ra vụ nổ súng trên.
Bước đầu cơ quan công an đã thu giữ được khẩu súng và đưa đối tượng về trụ sở công an để làm việc.
Công an tỉnh Điện Biên vừa triệt phá một vụ án vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy, bắt giữ một đối tượng, thu giữ số lượng lớn chất ma túy.
Vào đêm qua tại quốc lộ 6 thuộc địa phận xã Tỏa Tỉnh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an huyện Tuần Giáo tiến hành kiểm tra xe vận tải hành khách biển kiểm soát 27B00163 chạy tuyến Điện Biên Hà Nội, phát hiện và bắt quả tang một hành khách trên xe tên là Tòng Văn Dính, sinh năm 1997, trú tại bản Trứng, xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, có hành vi vận chuyển chất ma túy. Khám xét người.
Và hành lý đối tượng, lực lượng công an thu giữ 3 bánh heroin khối lượng hơn 1 kg và 3 kg ma túy đá. Tòng Văn Dính khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không rõ danh tính, đang trên đường vận chuyển đi tỉnh khác tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, trong cuộc sống gia đình chắc chắn không tránh khỏi những mâu thuẫn khúc mắc, thậm chí nhiều lúc tưởng như là đã cùng đường. Nhưng việc sử dụng bạo lực, sử dụng vũ khí gây ảnh hưởng đến sức khỏe, thậm chí là cướp đi tính mạng của chính những người thân là điều không thể dung thứ.
Tuy nhiên, thực tế là những vụ án mạng để lại nhiều ám ảnh này vẫn còn tồn tại và nếu như những mâu thuẫn không được phát hiện, giải quyết một cách kịp thời thì nó vẫn còn tiếp diễn.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Hải Dương, địa phương trong thời gian qua xảy ra gần 10 vụ án giết người xuất phát từ mâu thuẫn gia đình. Đặc biệt là trong 2 tháng trở lại đây, số vụ án liên quan có dấu hiệu gia tăng.
Mới đây, ngày 9 tháng 11, trên địa bàn huyện Nam Sách xuất phát từ mâu thuẫn vợ chồng.
Đối tượng Nguyễn Khắc Vương sinh năm 1981 ở thôn Trần Xá, xã Nam Hưng, huyện Nam Sách đã đến tận gia đình bố mẹ vợ ở thôn An Xá, xã Quốc Tuấn, huyện Nam Sách, dùng dao đâm nhiều nhát vào người chị Vũ Thị Yến là vợ của Vương, khiến chị Yến bị thương rất nặng.
Không dừng lại ở đó, khi bố mẹ vợ vào can ngăn, Vương còn dùng dao nhọn tấn công khiến cả hai người đều bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Thời gian gần đây hai người thường xảy ra mâu thuẫn cãi vã. Ngoài mâu thuẫn vợ chồng thì mâu thuẫn giữa anh chị em, người thân trong gia đình cũng đã xảy ra những vụ án mạng thương tâm.
Điển hình như vụ giết người xảy ra tại thôn Nghĩa, thị trấn Lai Cách, huyện Cẩm Giang vào chiều tối ngày 24 tháng 10.
Do mâu thuẫn giữa anh trai và em gái trong việc phân chia đất, Vũ Văn Sơn đã mua 30 lít xăng về giấu tại khu nhà kho.
Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, trong lúc em gái Vũ Thị Thủy đang nấu cơm trong bếp thì Sơn xông đến dùng dao gây thương tích đối với chị Thủy.
Sau đó đổ hai căn xăng lên người nạn nhân vào khu vực nhà bếp rồi châm lửa đốt. Hậu quả đã khiến cả hai anh em tử vong.
Theo thống kê, từ năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xảy ra 7 vụ án giết người.
Xuất phát từ mâu thuẫn gia đình như mâu thuẫn vợ chồng, anh em, người thân trong gia đình, khiến 3 người chết, 10 người bị thương. Với các đối tượng gây ra các vụ án này không phải đối tượng hình sự, không phải đối tượng có tiền án sự rồi thì công tác quản lý, rà soát các đối
Gặp rất nhiều khó khăn. Nhất cái thứ hai là xuất phát từ chính các mâu thuẫn này thường là mâu thuẫn bột phát.
Từ thời điểm mà nảy sinh mâu thuẫn cho đến thời điểm gây án thì rất nhanh, gây ra khó khăn trong việc là ngăn chặn đối với cái hành vi phạm tội khi nó xảy ra.
Thời gian tới tiếp tục tham mưu đến Ban Giám đốc Công an tỉnh để đẩy mạnh hơn nữa các biện pháp đấu tranh phòng ngừa đối với các tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội.
Trong đó có cái vụ việc mà xuất phát từ mâu thuẫn gia đình.
Để hạn chế các vụ việc tương tự xảy ra, ngoài công tác tuyên truyền phòng ngừa của lực lượng công an.
Thì tại địa phương, các cấp chính quyền, các ban ngành đoàn thể, các tổ hòa giải cũng cần phải chủ động nắm và giải quyết kịp thời các mâu thuẫn phát sinh ngay từ cơ sở.
Đối với mỗi cá nhân, cần phải biết kiềm chế bản thân, sống thượng tôn pháp luật, nâng cao kiến thức kỹ năng trong giải quyết xung đột.
Mâu thuẫn hàng ngày, không để mâu thuẫn lên đỉnh điểm để tránh những hậu quả đáng tiếc cho bản thân và gia đình.
Làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự của địa phương.
Công an thành phố Vĩnh Yên vừa bắt giữ được Lê Hoàng Anh Sơn ở huyện Bình Xuyên về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày 20 tháng 9, tổ công tác công an thành phố Vĩnh Yên đang làm nhiệm vụ thì phát hiện xe ô tô do Lê Hoàng Anh Sơn điều khiển.
Vi phạm lỗi hết hạn kiểm định an toàn kỹ thuật bảo vệ môi trường.
Khi tổ công tác yêu cầu Sơn dừng phương tiện, đối tượng không những không chấp hành mà còn bất ngờ tăng ga đâm thẳng vào mô tô của tổ tuần tra để bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Lê Hoàng Anh Sơn về tội chống người thi hành công vụ.
Nhưng Sơn đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an thành phố Vĩnh Yên đã ra quyết định truy nã, đến ngày 18 tháng 11 thì bắt giữ được đối tượng khi đang trốn ở huyện Bình Xuyên.
Đột nhập vào nhà dân để trộm cắp tài sản, khi bị phát hiện, đối tượng đã dùng dao đâm chủ nhà gục ngay tại chỗ.
Công an huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam Isen Bia, trú tại huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tối ngày 20 tháng 9, Ysen mang theo dao và kìm cắt sắt đến nhà Itopit Mlo, chú cùng địa phương để rủ đi trộm cắp.
Cả hai sau đó đến xã Giang Cang, huyện Crong Bông.
Sau khi đột nhập vào ba tròi dãy không trộm cắp được tài sản có giá trị, hai đối tượng tiếp tục đến nhà bà Mai Thị Hoa.
Chú tại xã Giang Cang, Yterpit đứng ở ngoài cảnh giới, còn Ysen đột nhập vào trong.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị anh Nguyễn Duy Tân, con trai của bà Hoa phát hiện hô hoán.
Ysen ngay lập tức rút dao đâm một nhát vào bụng của anh Tân khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ, thương tích 40.
Trên đường tẩu thoát, hai đối tượng tiếp tục đột nhập nhà dân để trộm cắp nhưng bị phát hiện truy đuổi nên bỏ chạy về nhà.
Hiện công an huyện Crong Bông đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý Yterpit Mlo theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An cho biết.
Đang thụ lý điều tra hai đối tượng là Huỳnh Hùng Thái và Lê Trường Hận cùng chú tại huyện Vĩnh Hưng về hành vi cướp tài sản.
Vào ngày 25 tháng 10, anh Trần Thái Hòa và anh Phạm Trí Dũng cùng chú tỉnh Long An đang điều khiển xe máy.
Thì bị một xe máy khác đuổi theo phía sau rồi chặn lại.
Hai đối tượng lạ mặt tự xưng là công an kiểm tra và yêu cầu đi về đồn.
Tuy nhiên, hai đối tượng lạ mặt chở anh Dũng và anh Hòa đến đoạn đường vắng thì dừng lại.
Một đối tượng cầm roi điện trích, đánh và yêu cầu anh Dũng, anh Hòa đưa điện thoại, nhẫn vàng, sau đó lên xe tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Vĩnh Hưng đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Bắt được hai đối tượng trên là người đã thực hiện hành vi cướp tài sản.
Công an huyện Vĩnh Hưng tạm giữ một xe máy, một con dao tự chế, hai điện thoại di động, ba nhẫn vàng.
Tổng giá trị thiệt hại khoảng 10 triệu đồng.
Liên quan đến vụ án sản xuất buôn bán sách giáo khoa giả ở Hà Nội với quy mô lớn.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với ông Trần Hùng.
Kiểm soát viên chính, nguyên tổ trưởng tổ 304, nay là tổ trưởng tổ 1444, Tổng cục Quản lý Thị trường thuộc Bộ Công Thương.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Bị can Trần Hùng trước đó đã bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, ngày 17 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bổ sung vụ án môi giới hối lộ.
Và khởi tố Nguyễn Duy Hải về tội môi giới hối lộ.
Đây là diễn biến mới của quá trình mở rộng điều tra vụ án sản xuất buôn bán hàng giả.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát.
Đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý thị trường tp Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Đã triệt phá thành công một đường dây rửa tiền, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xuyên quốc gia.
Đây là băng nhóm tội phạm do đối tượng người nước ngoài cầm đầu, hoạt động rất tinh vi.
Đối tượng Vũ Thành Trung quê ở Tiền Giang đã bị bắt tạm giam để điều tra.
Cuối tháng 10 năm 2021, cơ quan công an nhận tin báo.
Của công ty PC về việc bị lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 110.000 đô la Mỹ.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng lừa đảo đã đột nhập vào hệ thống.
Máy tính nội bộ của công ty PC để đánh cắp thông tin, sau đó mạo danh gửi email cho đối tác của họ.
Thông báo thay đổi đơn vị thụ hưởng tiền thanh toán mua hàng từ công ty PC sang công ty do Trung làm giám đốc.
Cơ quan công an đã kịp thời đề nghị ngân hàng phong tỏa tài khoản của công ty này.
Mở rộng điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục bắt giữ các đối tượng.
Nguyễn Thị Hạnh, trú tại Đồng Nai, Phạm Thanh Dũng, Nguyễn Thị Vinh và Uzo Emmanuel, quốc tịch Nigeria.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định năm 2017, thông qua mạng xã hội, Hạnh quen biết Uzo Emmanuel.
Hai người này thuê một căn hộ cao cấp tại thành phố Hồ Chí Minh sống với nhau như vợ chồng.
Tháng 8 năm 2021, Uzo Emmanuel yêu cầu Hạnh tìm các công dân Việt Nam.
Để thuê họ đứng tên thành lập doanh nghiệp để Uzo Emmanuel và đồng bọn của y thực hiện hành vi rửa tiền.
Nếu thực hiện thành công, Hạnh và những người đứng tên thành lập công ty sẽ được hưởng 10% trong số tiền giao dịch.
nếu thực hiện thành công hạnh và những người đứng tên thành lập công ty sẽ được hưởng mười trong số tiền giao dịch
Mặc dù biết đây là hành vi bất hợp pháp, nhưng Hạnh vẫn liên hệ với Vinh để thực hiện hành vi sai phạm.
Vinh đã câu kết với Phạm Thanh Dũng và Vũ Thành Trung đăng ký thành lập 11 doanh nghiệp do Trung và Dũng làm giám đốc.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Uzo Emmanuel và các đối tượng người nước ngoài đồng bọn thực hiện đột nhập trái phép vào hệ thống máy tính nội bộ của các doanh nghiệp.
Để đánh cắp thông tin phục vụ hành vi lừa đảo.
Về cái thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì các đối tượng này đã sử dụng cái phần mềm hoặc là cái mã độc.
Để xâm nhập trái phép vào mạng vi tính của các cái doanh nghiệp mà chúng cần phải thu thập thông tin về hợp đồng.
Từ các thông tin thu thập được thì chúng giả mạo cái email của các doanh nghiệp đối tác.
Và trong cái email này thì chúng đề nghị là chuyển cái số tiền thanh toán trong cái hợp đồng.
Vào một cái tài khoản của các cái công ty mà do chúng đã lập sẵn.
Với thủ đoạn trên, tính đến cuối tháng 8 năm 2021, chúng đã chiếm đoạt của một doanh nghiệp có trụ sở tại châu Âu.
Euro, tương đương với 6,1 tỷ đồng.
Số tiền này được chuyển vào tài khoản của một công ty do Dũng làm giám đốc.
Rồi Vinh có nói em là làm đứng ra làm công ty, nhận tiền từ nước ngoài về.
Em mới thấy như vậy.
Em nhận lời.
Rồi Vinh làm thủ tục cho em mở công ty cho em 5 cái.
Cơ quan điều tra cho biết đây là một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản xuyên quốc gia với hành vi rất tinh vi.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng.
Mở rộng điều tra vụ án, làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan để xử lý trước pháp luật.

Tin báo của quần chúng nhân dân, công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã bắt quả tang 5 người.
Gồm hai nam và ba nữ đang tụ tập để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể tại số nhà 305B phố Quang Trung, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa.
Lực lượng công an đã thu giữ một túi ni lông đựng ma túy tổng hợp dạng đá còn bám ma túy.
Ống tẩu cuộn bằng tiền, 6 bình khí loại bình khí bóng cười, 20 xác bóng cười.
Một bộ tăng âm loa đài và nhiều tăng vật liên quan đến việc tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, những người trên khai nhận Nguyễn Đăng Minh ở 81 phố Lê Thần Tông.
Đường Đông Vệ, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa, là người đứng ra tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đấu tranh mở rộng vụ án, ngày 18 tháng 11, công an thành phố Thanh Hóa đã bắt và khám xét nơi ở.
Của đối tượng Nguyễn Anh Tuấn ở trung cư Techco, phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa.
Thu giữ 4 gói ma túy tổng hợp dạng đá. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp theo là cụm tin vắn an ninh trật tự đáng chú ý.
Quen nhau tại chợ hải sản, sau nhiều lần gặp gỡ, hai đối tượng Phùng Bá Cúc và Nguyễn Trương Chiến.
Cùng chú tại tỉnh Nghệ An đã trao đổi về việc mua thuốc nổ và kíp nổ.
Chiều ngày 17 tháng 11, Chiến đã bán cho Cúc lô hàng gồm hai thùng cắt tông bên trong chứa 200 thỏi thuốc nổ.
Có khối lượng 40 kg.
Trên đường vận chuyển về nơi cất giấu, Phùng Bá Cúc đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện công an thị xã Cửa Lò của tỉnh Nghệ An đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Nguyễn Đức Cảnh, chú tại xã Cao Xá, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đang vận chuyển 12 kg pháo nổ.
Thì bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Đức Cảnh khai nhận số pháo trên Cảnh mua tại khu vực cầu Việt Trì.
Thuộc thành phố Việt Trì với giá 8 triệu đồng của một người không rõ lai lịch với mục đích để sử dụng trong dịp Tết Nguyên đán.
Trong khi đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đào Tiên Cần.
Sinh năm 1996, trú tại thành phố Quy Nhơn về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 27 tháng 4 năm 2021, Đào Tiên Cần được bạn là Nguyễn Đình Đức.
Nhờ đánh anh Nguyễn Trường.
Do có mâu thuẫn. Khi thấy anh Đức đứng nói chuyện to tiếng với anh Huỳnh Hữu Huy.
Cho rằng đó là người cần đánh, Cần đã dùng bê tông vỡ đập một cái trúng vào phía sau đầu của anh Huy.
Sau khi biết đánh nhầm người thì Cần Đức đã đưa anh Huy đến phòng khám đa khoa để khâu vết thương.
Đến khoảng 19 h 30 phút cùng ngày, các bạn của anh Huy trong đó có Trần Đình Quang đến thăm.
Tại đây giữa Cần và Quang lại xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Cần đã dùng dao bấm mang theo sẵn đâm trúng vào bụng anh Quang.
Khiến nạn nhân bị thương nặng và tử vong ngay sau đó.
Liên quan tới những sai phạm trong tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương, Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam 3 tháng.
Lệnh khám xét đối với Nguyễn Thái Hiệp, 31 tuổi, trú tại huyện Bắc Tân Uyên.
Là bác sĩ tại trung tâm y tế thị xã Tân Uyên đã có hành vi sai phạm.
Trong việc tiêm vaccine phòng covid mười chín để trục lợi.
Theo cáo trạng vào tháng 8 năm 2021, Hiệp là bác sĩ khoa kiểm soát dịch bệnh.
Của Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên cùng với đối tượng là Lê Văn Thắng, 24 tuổi.
quê ở tỉnh Đồng Tháp là giữ xe của trung tâm đã móc nối với nhau ra giá thu tiền.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín với giá 600.000 đồng một người cho 42 người trên địa bàn.
Với tổng số tiền là 17 triệu 500 nghìn đồng. Số tiền thu được cả hai chia nhau tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Uyên đã tiến hành khởi tố vụ.
Án hình sự khởi tố bị can đối với Lê Văn Thắng về hành vi lợi dụng ảnh hưởng.
Đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi và Nguyễn Thái Hiệp về hành vi.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm.
Hành chính đối với công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Ngọc Bội có địa chỉ.
Tại số K70 khu phố 7, phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai với số tiền
triệu đồng vì đã vi phạm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó vào ngày 12 tháng 11, đội kiểm tra liên ngành 814 thành phố Biên Hòa kiểm tra.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn nhà hàng Ngọc Bội đã phát hiện nhà hàng này.
Có những vi phạm hành chính như không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế.
Tập trung đông người hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu.
Của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Qua đó, đội kiểm tra liên ngành đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa ra quyết định xử phạt với mức xử phạt 45 triệu đồng.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Trần Văn Bình, trú tại xã Thuận Hạnh, huyện Đắk Song.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song tiến hành khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam.
Vào chiều tối ngày 8 tháng 11, sau khi ăn nhậu, Trần Văn Bình nhớ lại chuyện ông Trần Văn Sơn.
Trú tại xã Thuận Hạnh chửi bố mình nên nói với Trần Văn Vũ, trú tại xã Nam Bình với nội dung.
Bố mình bị dọa đánh. Vũ đã chở Bình đến công ty bảo vệ ở xã Nam Bình lấy một con dao phát, rồi Vũ tiếp tục.
Chở Bình, còn bố và anh trai Bình là ông Trần Văn Sản và Trần Văn Duy đi theo sau cùng một số người khác.
Vào nhà ông Sơn. Tới nơi, Bình chém vào cửa kính xông vào nhà ông Sơn và giữa hai bên xảy ra cãi vã to tiếng.
Ông Sơn dùng gậy sắt đánh vào đầu Bình, thấy máu chảy nên Bình dùng dao chém nhiều nhát vào đầu và tay ông Sơn.
Nghe tiếng đánh nhau, hai bố con ông Sản và Duy vào đánh ông Sơn thì được mọi người can ngăn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm Trần Văn Bình.
Và các đối tượng có liên quan theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với Đặng Vĩnh Kỳ.
Trú tại phường Ngọc Hà, thành phố Hà Giang để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền 3,8 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra, Đặng Vĩnh Kỳ sở hữu hai thửa đất tại tổ 5 phường Ngọc Hà đã đem bán và thế chấp vay tiền tại ngân hàng.
Cuối tháng 2 năm 2021, Kỳ thuê người làm giả hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất theo mẫu ảnh do Kỳ cung cấp rồi cất giữ trong nhà.
Đến tháng 4 năm 2021, Kỳ mua một thửa đất của ông Lộc Tiến Dương ở phường Quang Trung, thành phố Hà Giang.
Với số tiền là 1 tỷ 825 triệu đồng. Kỳ trả trước một phần tiền và nợ lại 1 tỷ đồng.
Sau đó Kỳ dùng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để gán trừ nợ cho ông Dương với giá 1 tỷ 900 triệu đồng và nhận tiếp của ông Dương 900 triệu đồng.
Cuối tháng 4 năm 2021, Kỳ lại tiếp tục trao bán thửa đất diện tích 56,6 m hai cho bà Nguyễn Thị Hạnh.
Trú tại phường Nguyễn Trãi, thành phố Hà Giang với giá 1 tỷ 900 triệu đồng.
Tòa nhân dân tp.
Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Thúy, 32 tuổi, trú tại phường Hòa Cường Bắc, quận Hải Châu, 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Thúy là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quảng cáo sự kiện Thanh Thúy.
Năm 2017, bị cáo tham gia đầu tư giao dịch tiền ảo Bitcoin.
Do có tiền đầu tư, Thúy sử dụng pháp nhân của công ty đưa thông tin gian dối là công ty đang tham gia một số dự án kinh doanh có quy mô lớn, lợi nhuận cao, thời gian thực hiện ngắn để các bị hại tin tưởng góp vốn thực hiện.
Thời gian đầu, Thúy dùng số tiền lời này để trả tiền gốc và lãi cho những người góp tiền.
Đến tháng 4 năm 2018, do đầu tư thua lỗ, không thể thu hồi vốn, Thúy mất khả năng thanh toán.
Kết quả từ năm 2018 đến tháng 3 năm 2020, Thúy đã thực hiện hành vi lừa đảo của 6 bị hại, chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền là 24 tỷ 440 triệu đồng.
Thưa quý vị, cuối năm cộng thêm tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, một số đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, nghiện ma túy, nghiện game, lợi dụng sự chủ quan, sơ hở của người dân, người quản lý để thực hiện hành vi phạm tội, nhất là trộm cắp tài sản và lừa đảo qua mạng.
Trước tình hình đó, Công an huyện Ba Vì, Hà Nội đã chủ động lên phương án và tuyên truyền đến nhân dân nâng cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn của các loại tội phạm này.
Trong quá trình kiểm tra vật tư, thiết bị máy tại công trình, phát hiện bị mất 150 tấm phên sắt có giá trị hơn 40 triệu đồng.
Công nhân nhà máy nước sạch sông Đà Ba Vì đã trình báo cơ quan công an.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Ba Vì đã nhanh chóng xác định được Phùng Danh Thương, sinh năm 1986.
Là đối tượng đột nhập qua tường rào nhà máy thực hiện hành vi trộm cắp.
Cùng ba đồng phạm đều ở xã Phú Sơn, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Đáng chú ý, với thủ đoạn tương tự, các đối tượng này đã thực hiện và tiêu thụ chót lọt tài sản của ba vụ trộm cắp khác.
Các anh ấy là rất là tích cực. Sau khi buổi sáng chúng tôi có đơn xuống thì buổi trưa các anh ấy đã có mặt ở trên công trường để bắt tay vào công tác điều tra rồi.
Cán bộ công nhân viên của công ty cũng là gửi lời chân thành cảm ơn.
Đến cái sự giúp đỡ nỗ lực của các cái cán bộ điều tra và nói riêng và công an huyện Ba Vì nói chung đã góp phần tìm lại cái tài sản và đảm bảo cái an ninh trật tự.
Trộm cắp tài sản là một trong những loại tội phạm nổi lên thời gian gần đây trên địa bàn huyện Ba Vì.
Với đặc thù địa bàn rộng, trải dài trên 31 xã thị trấn, lại tiếp giáp với 9 huyện thuộc ba tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc.
Cùng hai tuyến sông Đà, sông Hồng.
Đặc biệt, sau khi nới lỏng giãn cách, các đối tượng phạm tội đã lợi dụng địa bàn giáp danh gây án, tẩu tán tài sản, gây nhiều khó khăn cho công tác điều tra.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát hình sự đã chủ động xây dựng kế hoạch theo từng chuyên đề đến các đội nghiệp vụ, công an các xã thị trấn.
Nhằm tập trung giả soát các tuyến địa bàn và loại đối tượng phức tạp, kịp thời phát hiện những vấn đề mới nảy sinh.

Từng hộ dân, người dân để nâng cao cái tinh thần cảnh giác phòng chống tội phạm, tránh để bị thiệt hại xong nó mới đi trình báo thì công tác điều tra sẽ khó khăn hơn.
Cảnh báo về tội phạm được dán ở những nơi dễ nhìn thấy, đến tận nhà dân tuyên truyền về phương thức thủ đoạn mới của các đối tượng.
Bằng những việc làm thiết thực, trong 10 tháng năm 2021, tỷ lệ điều tra khám phá án chung của Công an huyện Ba Vì đạt 86.
Trong đó tỷ lệ điều tra các vụ án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 100.
Công an huyện Ba Vì cũng đã áp dụng đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ và đặc biệt là đối với các công an các xã chính quy.
Hiện nay trên địa bàn huyện Ba Vì thì đã tổ chức toàn bộ tất cả các xã là địa bàn công an xã chính quy.
Thì công an huyện cũng đã chỉ đạo đối với lực lượng công an xã là bám sát cơ sở, nắm tình hình.
Và giải quyết tiếp nhận các tin báo từ cơ sở, từ đó là giải quyết triệt để các mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Không để phát sinh và hình thành các cái điểm nóng cũng như là mâu thuẫn.
Từ đó rằng có các vụ việc thì kịp thời phát hiện và đồng thời báo cáo kịp thời cho công an huyện để phối hợp giải quyết triệt để.
Xác định từ giờ đến cuối năm, tội phạm còn nhiều diễn biến phức tạp.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng ở địa bàn cơ sở.
Rất cần người dân nâng cao tinh thần cảnh giác, tham gia tích cực vào các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện Ba Vì nói riêng và thủ đô Hà Nội nói chung.